Quá trình điều tra ban đầu xác định từ cuối năm 2022 đến nay, Phương và Huy lợi dụng chính sách của nhà nước về đất đai đã yêu cầu nhiều người đặt cọc tiền khi mua đất, chuyển đổi quyền sử dụng đất để chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng trên đã dùng giấy tờ đất để thỏa thuận mua bán và nhận đặt cọc, sau đó chiếm đoạt tiền của nạn nhân mà không thực hiện giao dịch như đã thỏa thuận.
Cụ thể gần đây nhất, Bùi Hoài Phương đã lừa đảo chiếm đoạt 800 triệu đồng, còn Trần Đình Huy đã lừa đảo chiếm đoạt 500 triệu đồng của nạn nhân.
Ngoài ra, các đối tượng còn thực hiện nhiều vụ lừa đảo khác trên địa bàn.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam ông Lê Phước Nhàn, giám đốc văn phòng đăng ký đất đai Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hậu Giang để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cùng ngày, cơ quan an ninh điều tra cũng đã khám xét nơi ở, nơi làm việc của bị can Nhàn.
Theo hồ sơ vụ án, công ty trách nhiệm hữu hạn.
Hà Liêm, gọi tắt là công ty Hà Liêm, có địa chỉ tại thành phố Cần Thơ, chúng đấu giá quyền sử dụng đất, phần đất thuộc quỹ đất còn lại tại dự án khu dân cư hai bên đường Tây Sông Hậu, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang với tổng diện tích là 3.500 m2, loại đất thương mại dịch vụ có thời hạn sử dụng 50 năm. Số tiền đấu giá là 8,5 tỷ đồng.
Sau khi được giao đất và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thì công ty Hà Liêm đã không triển khai xây dựng trụ sở theo cam kết mà đã ký hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho công ty Phương Nam với giá là 9 tỷ đồng.
Tiếp nhận hồ sơ chuyển nhượng tháng 11 năm 2021, ông Lê Phước Nhàn đã ký chỉnh lý giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho công ty Phương Nam mà không xin ý kiến của Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang. Sau đó công ty Phương Nam thế chấp cho ngân hàng và được giải ngân 12 tỷ đồng.
Trên cơ sở điều tra xác minh, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang xác định việc ông Lê Phước Nhàn ký chỉnh lý chuyển nhượng quyền sử dụng đất trên là không thực hiện đúng nhiệm vụ được giao, làm trái quy định của pháp luật về quản lý sử dụng đất đai gây hậu quả nghiêm trọng, nên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam ông Nhàn để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.

Đối tượng đã có thể phá khóa xe máy thành công.
Các đối tượng nhắm đến là những chiếc xe tay ga đắt tiền nhưng không có người trông giữ để hớ hênh bên đường.
Ba anh em thì em đi theo đi cùng.
Có xe thì em vào em cắt khóa.
Có xe nào mà dùng ổ thì em đánh ổ.
Còn không thì em chỉ cắt khóa rồi là hai bạn kia đẩy về.
Em mua vam phá khóa ở trên mạng.
Đánh phá khóa thì em biết từ lần đi tù trước.
Cơ quan công an đánh giá đây là ổ nhóm đối tượng rất là manh động.
Các đối tượng thì đều có nhiều tiền án tiền sự, đều về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân là đối với những tài sản có giá trị.
Đặc biệt là xe máy khi mà để ở ngoài đường thì phải gửi ở những nơi đảm bảo có người trông.
Và có khóa cẩn thận để tránh cho các đối tượng có cơ hội để phạm tội tiếp.
Bước đầu, nhóm này đã khai thực hiện 3 vụ trộm cắp xe máy.
Chỉ trong vòng 2 ngày. Xe máy sau khi trộm được, các đối tượng nhanh chóng tẩu tán.
Bán lại để lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã thu giữ 7 chiếc xe máy các loại.
Công an quận Ba Đình đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Đề nghị những ai là bị hại bị mất trộm tài sản liên hệ đội cảnh sát hình sự để trình báo.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã số 03.
Ngày 15 tháng 4 năm 2023 đối với đối tượng Cầm Nhân Nội, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại bản Hồng Sọt, xã Ảng Cang, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã số 03.
Ngày 3 tháng 4 năm 2023 của Công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Là đối tượng Lê Văn Đông, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thôn Hoa Quận.
Xã Thụy Quỳnh, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Còn về tội đánh bạc, Công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã số 41.
Ngày 21 tháng 7 năm 2022 đối với đối tượng Phó Hữu Hải, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Quang Minh, xã Minh Quang, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và đối tượng Phạm Duy Thái, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú.
Tại tổ dân phố Điền Lương, thị trấn Hợp Hòa, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Phải nhận quyết định truy nã số 02 ngày 20 tháng 9 năm 2022 của công an huyện Tam Dương.
Tỉnh Vĩnh Phúc cũng về tội đánh bạc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện